Tạp chí Forbes của Mỹ vừa công bố danh sách các tài năng dưới 30 tuổi tại nhiều lĩnh vực ở châu Á.
Ba doanh nhân Việt được vinh danh, trong đó có nhà sáng lập Lozi, The Coffee House và Canavi.
Những người nằm trong danh sách bình chọn của Forbes được đánh giá có khả năng tạo đột phá và thay đổi diện mạo lĩnh vực mình đang hoạt động.
Việt Nam có 3 doanh nhân lọt vào danh sách này, đó là Nguyễn Hải Ninh, 29 tuổi, sáng lập viên của hai chuỗi cửa hàng cà phê nổi tiếng tại Việt Nam.
Urban Station và The Coffee House. Anh đã huy động được 1,8 triệu đô la Mỹ vốn đầu tư và tạo ra 7 triệu đô la Mỹ doanh thu.
Người thứ hai là Nguyễn Hoàng Hải, 26 tuổi, lập ra Canavi năm 2015 với mục tiêu kết nối phụ nữ với những công việc phù hợp với sức khỏe và khả năng.
Chỉ trong một năm, nền tảng này đã có 20.000 người dùng. Giữa năm ngoái, Canavi cũng huy động được 110.000 đô la Mỹ vốn đầu tư.
Người thứ ba có trong danh sách của Forbes là Nguyễn Hoàng Trung, 24 tuổi, người sáng lập.
Ứng dụng tìm quán ăn Lozi. Đến nay, nền tảng này đã có hơn 2.000 nhà hàng đăng ký tham gia và gần 3 triệu người dùng.
Năm 2015, Lozi đã huy động được hàng triệu đô la Mỹ vốn đầu tư nước ngoài.